Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp cùng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tổ chức lễ trao giải cuộc thi viết về phòng ngừa lao động trẻ em.
Đây là năm đầu tiên cuộc thi được tổ chức và là hoạt động thiết thực.
Truyền thông lên án tình trạng lạm dụng lao động là trẻ em hiện nay.
Cuộc thi được phát động từ ngày 10 tháng 6 hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống lao động trẻ em.
Sau 6 tháng phát động, ban tổ chức đã lựa chọn được 40 trên tổng số 107 tác phẩm.
Đủ tiêu chí của 67 cơ quan báo chí trong cả nước với bốn loại hình báo chí.
Báo in, phát thanh, truyền hình và báo điện tử.
Các tác phẩm đều phản ánh chân thực, sinh động thực tế về vấn đề lao động trẻ em.
Từ 40 tác phẩm, ban tổ chức đã lựa chọn ra 16 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Không có giải A, hai giải B được trao cho báo Nhân dân và báo điện tử Vietnamnet.
Sáu giải C và 8 giải khuyến khích cho các tác giả.
Nhóm tác giả có tác phẩm bảo đảm tính truyền thông, giáo dục, góp phần nâng cao nhận thức.
Hiểu biết cộng đồng, giúp người đọc hiểu được khái niệm và nhận dạng lao động trẻ em.